Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái phối hợp với Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách cùng quỹ Friedrich Naumann Foundation.
Đã tổ chức hội thảo cải thiện môi trường kinh doanh, tạo thuận lợi về thương mại và đầu tư.
Nhằm phát huy lợi thế so sánh các tỉnh miền núi phía Bắc.
Các đại biểu thảo luận hai nhóm vấn đề gồm hoàn thiện môi trường kinh doanh nhằm phát huy lợi thế cạnh tranh.
Và thu hút đầu tư các tỉnh miền núi phía Bắc, phát huy lợi thế so sánh và kết nối phát triển kinh tế.
Các địa phương miền núi phía Bắc.
Để làm rõ các vấn đề này, các lãnh đạo Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương đã trình bày các tham luận.
Gồm nâng cao chất lượng môi trường kinh doanh và năng lực cạnh tranh, thực tiễn thực thi ở địa phương.
Và kiến nghị cải thiện thực chất môi trường đầu tư, thúc đẩy phát triển doanh nghiệp.
Phân bổ hiệu quả các nguồn lực nhằm phát huy lợi thế cạnh tranh và kết nối vùng của các tỉnh miền núi phía Bắc.
Tạo thuận lợi thương mại và đầu tư qua biên giới nhằm kết nối phát triển kinh tế các tỉnh miền núi phía Bắc.